Nhằm hướng tới kỷ niệm 100 năm kỳ thi Nho giáo cuối cùng 1919-2019, vừa qua.
Trung tâm Bảo tồn Di sản Văn hóa Tôn giáo, Hội Di sản Văn hóa Việt Nam đã tổ chức khai mạc.
Triển lãm thư pháp Hàn Mặc lần thứ 7.
Triển lãm thư pháp Hàn Mặc là một trong chuỗi những hoạt động nhằm bảo tồn và phát huy những.
Di sản văn hóa truyền thống được Nhân Mỹ học đường, một cơ sở đào tạo bồi dưỡng kiến thức.
Cơ bản về Hán Nôm và thư pháp tổ chức thường niên. Với chủ đề của năm nay là truyền kinh.
Chính học, triển lãm trưng bày hơn 100 tác phẩm phản ánh các nội dung trong kinh điển Nho giáo.
Phật giáo, thơ văn Hán Nôm, qua đó gửi gắm đến người xem những giá trị tư tưởng và giá trị.
Truyền thống trong văn hóa Việt Nam. Triển lãm thu hút sự quan tâm của khá nhiều bạn trẻ.
Đây có thể coi như một tín hiệu tích cực trong việc bảo tồn, phát huy vốn cổ học của nước nhà.
Triển lãm diễn ra từ nay đến hết ngày 20 tháng 11 tại chùa Mễ Trì Thượng, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.